Được biết Huy và Nguyễn Thị Tú Anh sống với nhau như vợ chồng. Quá trình chung sống cả hai thường xuyên xảy ra mâu thuẫn nên Tú Anh bỏ về nhà cha mẹ ruột.
Vào tối ngày 1 tháng 2 năm 2020, khi đang nói chuyện điện thoại với Tú Anh thì Huy nghe có tiếng người đàn ông ở ngoài nói xen vào nên Huy nổi cơn ghen.
Sau đó Huy rủ Thẳng là em họ hàng với Huy mang theo hai cây dao tự chế đi tìm vợ và tình địch để đánh ghen.
Khi nhìn thấy Trần Chí Phải chạy xe máy chở Tú Anh về nhà và đang dừng xe trước cổng, Huy và Thẳng cùng xông tới dùng dao đâm chém nhiều nhát vào người khiến Phải nằm bất động.
Gây án xong Huy và Thẳng bỏ trốn.
Còn Trần Chí Khải được mọi người đưa đi bệnh viện cấp cứu kịp thời nên thoát chết nhưng bị mang thương tật 63.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 5 đối tượng trong một đường dây cá độ bóng đá với quy mô lớn.
Các đối tượng gồm Lê Anh Hùng, Lý Tuấn Anh, Trương Hoàng Tiến, Phạm Duy Phong và Võ Thiện Lâm đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Các đối tượng này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá.
Ở các địa phương khác rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược. Các đối tượng thường dùng sim giác và sử dụng mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber để trao đổi nhằm đối phó với cơ quan công an.
Tính đến thời điểm bị triệt phá thì tổng số tiền giao dịch trong đường cá độ bóng đá này là khoảng 20 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý.
Lợi dụng nhu cầu các công dân Việt Nam ở nước ngoài muốn trở về nước tránh dịch COVID-19.
Nhiều đối tượng đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an Nghệ An vừa bắt một đối tượng lừa bán vé máy bay với thủ đoạn rất tinh vi.
Đây là đối tượng Hồ Sơn Tùng, sinh năm 1992, trú tại xã Phúc Sơn, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Từ tháng 3 năm 2021, nhận thấy nhiều người Việt Nam ở nước ngoài có nhu cầu trở về Việt Nam để tránh dịch.
Nhưng số chuyến bay rất hạn chế, vì vậy Tùng nảy sinh ý định lừa bán vé máy bay để chiếm đoạt tài sản.
Tùng sử dụng các tài khoản Facebook ảo để tìm kiếm người có nhu cầu.
Sau đó, hướng dẫn họ liên lạc vào một email giả danh của Đại sứ quán Việt Nam mà Tùng đã lập sẵn.
Để tạo niềm tin, Tùng yêu cầu phải gửi kèm theo các hình ảnh, giấy tờ như hộ chiếu.
Giấy xác nhận đã tiêm vaccine covid mười chín, giấy xét nghiệm covid mười chín.
Để tránh bị phát hiện, Tùng không dùng tài khoản ngân hàng của mình để nhận tiền của nạn nhân.
Mà lợi dụng tài khoản của các trang bán hàng trực tuyến.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 3 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ.
Ngày 13 tháng 4.
Năm 2022, Hồ Sơn Tùng đã lừa đảo chiếm đoạt của hơn 20 bị hại trên cả nước.
Bước đầu cơ quan công an đã làm việc được với hai bị hại và xác định tổng số tiền của hai người.
Bị Tùng chiếm đoạt là 147 triệu đồng.